Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, trường hợp người điều khiển xe máy, ô tô vi phạm giao thông rồi phóng xe bỏ trốn cảnh sát giao thông là hành vi vi phạm pháp luật.
Thậm chí còn có không ít trường hợp vì mải mê chạy trốn cảnh sát giao thông mà gặp phải tai nạn trên đường.
Những trường hợp ấy sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị ngay sau đây.
Trên mạng xã hội đang truyền tay nhau đoạn clip ghi lại cảnh hai thiếu nữ đi xe máy không đội mũ bảo hiểm. Khi được cảnh sát giao thông yêu cầu dừng xe lại để làm việc thì hai thiếu nữ này vội vàng phóng xe bỏ chạy. Không những vậy, để trốn tránh cảnh sát giao thông, hai thiếu nữ thản nhiên chạy xe vào thẳng một nhà dân xa lạ. Tuy nhiên, hành động này của hai thiếu nữ
Theo đoạn clip ghi lại, khi thấy hai thiếu nữ chạy xe vào trong nhà, gia chủ không khỏi bất ngờ và đứng hình.
Tiếp đó, hai chiến sĩ cảnh sát giao thông cũng chạy xe vào sân và đi vào bên trong, dắt chiếc xe máy vi phạm của hai thiếu nữ ra bên ngoài.
Hiện chưa rõ ngoài lỗi không đội mũ bảo hiểm, không tuân thủ hiệu lệnh của người thi hành công vụ thì hai thiếu nữ này còn vi phạm lỗi nào nữa không.
Tuy nhiên, những hành động thiếu ý thức của hai thiếu nữ này đã khiến dân tình ngán ngẩm vô cùng.
Sau vụ việc này, thiết nghĩ mỗi người cần nâng cao ý thức hơn trong việc tham gia giao thông, tránh để xảy ra những trường hợp tương tự.
Sự việc xảy ra tại đường Nguyễn Sơn, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh và được người dân ở gần hiện trường ghi lại.
Theo đoạn clip, chủ nhân chiếc xe máy điện Vespa là một đôi nam nữ.
Khi đang đi trên đường, chiếc xe bị cảnh sát giao thông yêu cầu dừng lại.
Nhưng nam thanh niên cầm lái vẫn ngoan cố vặn tay lái chạy trốn.
Thế vậy các đồng chí cảnh sát đã rượt đuổi theo.
Nam thanh niên kia ngày càng phóng với tốc độ cao và bất ngờ bẻ lái, quay đầu xe gấp.
Thế nhưng dù cố gắng trốn chạy, nam thanh niên cũng bị cảnh sát giao thông đuổi kịp, bắt dừng lại.
Đây có lẽ là bài học nhớ đời cho anh chàng kia.
Dù cho có muốn thể hiện bản thân cũng không nên liều lĩnh đùa giỡn.
Đoạn clip ghi lại diễn biến vụ việc đang gây xôn xao trên mạng xã hội.
Hành động của nam thanh niên khiến người xem không khỏi bức xúc.
Cậu ta thích thể hiện với bạn gái hay thích chống đối cảnh sát giao thông?
Dù là gì đi chăng nữa thì bỏ chạy càng gây nguy hiểm cho chính cặp đôi mà thôi.
Tự nhiên thêm tội chống đối lực lượng chức năng.
Những hành vi như thế này cần bị phạt thích đáng để răn đe.
Qua vụ việc trên cũng là bài học cảnh tỉnh cho những thanh niên nào.
Đang có ý định thể hiện trình độ trước mặt bạn gái bằng cách này thì nên từ bỏ đi nhé.
Chứ đến lúc không may mà gặp phải trường hợp như trên thì chắc chỉ có nước đội quần. Ở vụ việc này, trên mạng xã hội xôn xao chia sẻ đoạn clip ghi lại cảnh tượng.
Hai nam thanh niên đi xe máy đâm thẳng vào gốc cây bên đường vì mải mê chạy trốn cảnh sát giao thông. Được biết, vụ việc xảy ra vào khoảng 11 giờ 14 phút trưa ngày 19 tháng 1 vừa qua trên một con đường ở thành phố Hồ Chí Minh. Một phần sự việc đã được camera hành trình của ô tô lưu thông cùng thời điểm ghi lại.
Theo như đoạn clip được đăng tải trên mạng xã hội, trong lúc mọi người đang dừng xe chờ đèn đỏ thì có hai nam thanh niên đèo nhau trên xe máy.
Liều lĩnh lao vào đường một chiều.
Đáng chú ý sau đó, chiếc xe máy của hai nam thanh niên này bất ngờ lao lên vỉa hè rồi lao thẳng vào gốc cây lớn.
Cú va chạm mạnh khiến chiếc xe máy đổ nhào ra đường, hai thanh niên thì ngã sõng xoài xuống đất.
May mắn cú va chạm của hai nam thanh niên này không ảnh hưởng đến xung quanh nhưng làm ai cũng thót tim.
Ngay sau đó đã có hai đồng chí cảnh sát giao thông áp sát.
Và giúp hai thanh niên này dựng xe lên vỉa hè rồi làm việc với trường hợp này.
Người đăng tải clip cho biết dường như trước đó, hai nam thanh niên này đang cố gắng trốn cảnh sát giao thông.
Sau đó luống cuống lao vào gốc cây.
Sự việc được đăng tải đã gây xôn xao trên mạng xã hội.
Nhiều người tỏ ra bức xúc với hành vi thiếu ý thức của hai nam thanh niên khi tham gia giao thông.
Từ vụ việc trên, thiết nghĩ mỗi người khi tham gia giao thông cần chấp hành nghiêm túc những quy định.
Khi mắc lỗi không nên bỏ chạy.
Vì đã có rất nhiều trường hợp vi phóng xe với tốc độ cao hòng thoát khỏi sự truy đuổi của cảnh sát giao thông.
Nhưng lại phải đánh đổi bằng cả tính mạng.
Cụ thể, ngày 20 tháng 12, tổ tuần tra đội cảnh sát giao thông Cát Lái làm nhiệm vụ trên đường Võ Chí Công.
Phường Thạnh Mỹ Lợi, tp Thủ Đức, phát hiện hai thanh niên chạy xe máy lạng lách nên ra hiệu dừng để kiểm tra.
Thấy cảnh sát giao thông, hai thanh niên phóng xe máy tốc độ cao.
Vào làn ô tô trên đường Nguyễn Thị Định.
Khi đến phà Cát Lái, thành phố Thủ Đức, cả hai mua vé và vào bên trong nhà chờ để chờ phà.
Cùng lúc này, lực lượng cảnh sát giao thông xuất hiện xử lý, tạm giữ hai phương tiện.
Theo cảnh sát giao thông, hai người vi phạm giao thông có một người chưa đủ tuổi điều khiển xe máy.
Người còn lại không có bằng lái.
Được biết, cả hai nam thanh niên bị xử lý lỗi chạy xe máy vào đường cấm.
Không có gương chiếu hậu bên trái người điều khiển.
Và hiện hai chiếc xe máy đang được tạm giữ.
Để tiếp tục xử lý theo quy định.
Không những thế, dù đã vi phạm.
Nhưng một trong hai nam thanh niên đã quay lại đăng lên mạng với thái độ cực kỳ hả hê.
Sau đoạn clip, mong rằng mỗi người dân cần ý thức hơn trong việc tham gia giao thông.
Đồng thời các lực lượng chức năng cũng cần nắm bắt tình hình.
Thực hiện các biện pháp nghiệp vụ để ngăn chặn, xử lý nghiêm minh những trường hợp sai phạm như thế này.
Đang chạy xe bỗng nhận ra.
Mình đang vi phạm giao thông, quá hoảng hốt.
Nam thanh niên cuống cuồng phi lên vỉa hè tìm nơi ẩn nấp.
Theo người đăng tải clip cho biết.
Nam thanh niên chạy xe máy vi phạm luật giao thông nên đang cố tìm cách né tránh cảnh sát giao thông.
Trong lúc chạy trốn, anh chàng chạy với tốc độ khá nhanh lao lên vỉa hè rồi ngã văng xuống đường.
Ngay lập tức chàng trai lại hốt hoảng bật dậy, dựng xe máy lên để chạy tiếp.
Nhưng do luống cuống vướng ngay vào mấy túi rác ven đường nên ngã sấp mặt.
Trước tình huống trớ trêu, thanh niên đành nấp vào góc tường để tránh cảnh sát giao thông có thể nhìn thấy.
Thế nhưng mọi hành động của anh ta đã bị camera an ninh của nhà dân ở gần đó ghi lại và đăng tải lên mạng xã hội.
Nhiều người xem clip đã không nhịn được cười và lắc đầu ngán ngẩm trước cách hành xử của chàng trai.
Vậy nên nếu chẳng may rơi vào tình huống trên, người dân cần nên bình tĩnh.
Chấp hành hiệu lệnh của các chú cảnh sát giao thông, chứ đừng tìm nơi ẩn nấp như nam thanh niên nói trên nhé.
Trong cuộc sống, không ít những tình huống cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Và gặp phải cảnh tượng bất ngờ đến khó đỡ của nhiều thanh niên đã vi phạm còn manh động.
Như màn chạy trốn pháp luật vô cùng liều lĩnh của hai cô gái dưới đây.
Cụ thể, sự việc được camera an ninh nhà dân tại Biên Hòa, Đồng Nai ghi lại.
Khoảng 2 giờ chiều ngày 5 tháng 5 vừa qua, lúc này tại ngôi nhà có ba mặt tiền đang mở cửa phía sau.
Trong sảnh có chiếc xe máy.
Ô tô đang đỗ.
Đột nhiên xuất hiện cảnh tượng hai cô gái mặc đồ chống nắng kín mít.
Ngồi trên xe máy rồi lao thẳng vào trong nhà dân.
Thậm chí, hai người ngồi trên xe luồn lách giữa xe máy và ô tô rồi đi phi tận vào sâu trong nhà.
Tuy nhiên chỉ vài giây sau, hai vị cảnh sát đã xuất hiện.
Cảnh sát dừng xe trước cửa nhà rồi tiến vào trong nói.
Bước ra đây, sao lại chạy vô nhà người ta?
Công an dừng xe không chấp hành còn bỏ chạy, dắt xe ra đây.
Sau đó anh cảnh sát còn nói với khi chiếc xe đụng mạnh.
Cô chú thông cảm nhà.
Chứng kiến sự việc, nhiều người ngỡ ngàng trước hành động của hai cô gái.
Chỉ vì trốn chạy đành chui tạm vào nhà dân để lánh nạn.
Sau đó, hai cô gái bước ra ngoài để mặc chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Dắt chiếc xe máy tang vật ra cửa, yêu cầu xuất trình giấy tờ.
Chủ nhà cười nói rộn ràng bảo hai cô gái xin các chú cảnh sát giao thông tha cho.
Chứ đừng có chạy trốn như vậy.
Và khuyên hai cô gái nộp phạt chứ không nên chạy trốn như vậy rất nguy hiểm.
May không tông vào xe ô tô, không lại bắt đền luôn đó.
Được biết, hai cô gái này đội mũ bảo hiểm đầy đủ, song xe không có gương.
Nếu bị phạt thì chỉ bị phạt 150.000 đồng.
Thế nhưng lại mạo hiểm luồn lách bỏ chạy rất nguy hiểm.
Đoạn clip nhanh chóng nhận được hàng trăm nghìn lượt xem và tương tác của dân mạng.
Ai nấy đều bức xúc ngao ngán trước hành vi chạy trốn pháp luật của hai cô gái trẻ.
Đến bao giờ dân mới nhận thức được việc nguy hiểm của vi phạm luật giao thông nhỉ?
Bao nhiêu vụ tai nạn giao thông vì vi phạm.
Thế mà vẫn có những bộ phận có nhận thức kém đến mức độ chạy trốn như vậy nữa.
May là hai cô gái gặp được cảnh sát giao thông nhẹ nhàng dễ mến đấy.
Hên chạy trốn chưa quẹt cho một phát là đến ốm cái xe ô tô.
Thà ăn biên bản mà ít tiền hơn thì lại chạy trốn.
Tất cả những thành phần chạy cảnh sát giao thông như này đều không phải dạng vừa.
Nên phạt thêm cho nhớ.
Qua đoạn clip có thể thấy việc bỏ trốn khỏi cảnh sát giao thông không mang lại lợi ích gì.
Ngược lại, việc bỏ chạy khi bị yêu cầu dừng xe là hành vi không chấp hành hiệu lệnh.
Tùy theo tính chất, mức độ, loại phương tiện có thể sẽ bị xử phạt nặng hơn. Còn các bạn nghĩ sao với những pha chạy trốn cảnh sát giao thông?
Các nam thanh nữ tú nói trên? Đừng quên để lại ý kiến của mình bên dưới phần bình luận cho chúng tôi biết nhé. Cảm ơn đã quan tâm theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video lần.